Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Với việc đàm phán và ký kết các hiệp định thương mại tự do.
Điều này đồng nghĩa với việc mở cửa cho hàng hóa nước ngoài vào Việt Nam là tất yếu.
Bởi vậy, việc tận dụng hiệu quả các biện pháp phòng vệ thương mại như những công cụ hợp pháp.
Phù hợp cam kết và thông lệ quốc tế là điều rất cần thiết.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn luận về câu chuyện đổi mới công cụ phòng vệ thương mại.
Để bảo vệ nền sản xuất trong nước trong bối cảnh hội nhập sâu rộng.
Và vị khách mời sẽ đồng hành với chúng ta ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu bà Phạm Châu Giang.
Trưởng phòng điều tra phòng vệ thương mại, Cục Quản lý Cạnh tranh, Bộ Công Thương.
Xin chào bà Phạm Châu Giang và cảm ơn bà đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Trong thương mại quốc tế, phòng vệ thương mại bao gồm 3 biện pháp trụ cột.
là biện pháp chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ.
Các biện pháp này được áp dụng để bảo vệ thị trường nội địa.
trước sự thâm nhập của hàng hóa nước ngoài.
Các biện pháp phòng vệ thương mại đang được nhiều nước áp dụng phổ biến. Ừ, trước đây thì chủ yếu là người ta gọi là quan hệ kinh tế Bắc Nam, tức là Bắc là những nước giàu, Nam nước nghèo. Thì chỉ còn nước phía Bắc thì thường hay áp dụng cái phòng vệ thương mại đối với nước phía Nam là xuất khẩu. Nhưng ngày nay thì quan hệ kinh tế Nam Nam, tức là những cái nước nghèo xuất khẩu vào nhau, là những cái nước phía Nam cũng đã áp dụng phòng vệ thương mại rất là lớn như Brazil, như Trung Quốc, Ấn Độ là thực hiện rất nhiều các cái phòng vệ thương mại, cái gọi là công cụ phòng vệ thương mại để thực hiện bảo hộ.
Còn tại Việt Nam, đến nay đã ký nhiều FTA song phương và đa phương với các quốc gia trên thế giới.
Và theo lộ trình thì đến năm 2018 sẽ có đến 95% các mặt hàng nhập khẩu vào Việt Nam.
Thuế quan sẽ về bằng 0%.
Điều này sẽ tạo ra một môi trường cạnh tranh rất mạnh mẽ với hàng hóa trong nước.
Các doanh nghiệp nước ngoài người ta sẽ nhập khẩu vào đây.
Sẽ xuất khẩu vào chỗ chúng ta nhiều hơn.
Và chúng ta phải sẵn sàng trong cái việc áp dụng, chuẩn bị lực lượng để áp dụng những biện pháp phòng vệ.
Để của chúng ta một cách hiệu quả, một cách kịp thời.
Để bảo vệ cái quyền lợi chính đáng cho nền sản xuất trong nước và cộng đồng doanh nghiệp.
Đối với cái bối cảnh hội nhập hiện nay thì cái vấn đề mà phòng vệ thương mại nó cực kỳ quan trọng.
Và trên thực tế thì cũng đã có rất nhiều những cái bài học cho Việt Nam.
Về cái việc phòng vệ thương mại rồi.
Và đó là một cái mà nó như là một cái tấm áo giáp ấy, để chúng ta bảo vệ trước những cái sóng gió khi mà chúng ta hội nhập.
Do đó, các chuyên gia cho rằng để bảo vệ nền sản xuất trong nước và tạo môi trường cạnh tranh công bằng.
Lành mạnh thì cần phải đổi mới các công cụ phòng vệ thương mại, áp dụng linh hoạt hơn.
với các giải pháp phòng vệ để phù hợp với xu thế hội nhập trong bối cảnh mới.
vâng chúng ta vừa theo dõi một bài học về phòng vệ thương mại
Ghi nhận về những nguy cơ và sự cần thiết về phòng vệ thương mại trong bối cảnh hội nhập.
Vậy thưa bà Phạm Châu Giang, bà có chia sẻ gì về vấn đề này ạ?
Vâng, tôi hoàn toàn nhất trí với ý kiến của các chuyên gia.
Như đã nói thì khi mà hàng rào thuế được hạ xuống thì cũng là lúc mà các hàng rào khác được nâng lên.
Đặc biệt hiện nay được sử dụng phổ biến nhất đấy là hàng rào thương mại.
Các cái rào cản kỹ thuật mà hay gọi là TBT và các cái rào cản về phòng vệ thương mại.
Mới đây thì chính quyền Tổng thống Donald Trump cũng vừa mới ban hành hai sắc lệnh liên quan đến cái việc là tăng cường thực thi các cái rào cản phòng vệ thương mại.
Như là tăng cường thu thuế đối với các cái lô hàng chưa thanh khoản, cũng như là yêu cầu Bộ Thương mại Mỹ tăng cường áp dụng cái biện pháp này.
Ngay ở tại châu Âu thì mới đây cũng có những cái thay đổi về chính sách liên quan đến cái việc áp dụng hàng rào thương mại.
Như là cái việc là xem xét cái vấn đề về nền kinh tế thị trường cũng như là cái việc là không sử dụng cái mức thuế thấp hơn nữa.
Điều này có nghĩa là các.
Cái đơn mà yêu cầu áp dụng biện pháp bảo vệ bằng hàng rào thương mại ở châu Âu sẽ ngày càng tăng lên.
Trong một diễn đàn mới đây thì Tổng thư ký của WTO cũng đã cảnh báo về cái xu hướng phòng vệ thương mại đang có nguy cơ quay trở lại trên phạm vi toàn cầu.
Thì đấy là những cái điều mà không nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các doanh nghiệp dù là xuất khẩu, nhập khẩu hay sản xuất ở Việt Nam trong bối cảnh hiện nay.
Vâng, vậy thì các công cụ phòng vệ thương mại sẽ cần phải đổi mới như thế nào trong bối cảnh mới ạ?
ở việt nam thì các công cụ
Vụ phòng vệ thương mại đã được xây dựng và ban hành từ năm 2004.
Tuy nhiên là trong 10 năm đầu tiên thì không có bất kỳ một vụ việc nào được thực thi.
Cái này cũng có cả những cái nguyên nhân từ phía nhận thức của doanh nghiệp còn chưa tốt.
Cũng như là kể cả về việc là sự chưa sẵn sàng vào cuộc của các hiệp hội ngành nghề.
Cũng như là cái năng lực hạn chế của các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên là trong vòng 3 năm gần đây thì số lượng vụ việc phòng vệ thương mại do Việt Nam chúng ta khởi xướng điều tra đã tăng lên rất là nhiều.
Chỉ trong vòng hơn 3 năm.
Chúng ta đã khởi xướng là 5 vụ việc đối với biện pháp tự vệ và 3 vụ việc chống bán phá giá.
Điều đấy cho thấy ghi nhận là những cái sự thay đổi của doanh nghiệp Việt Nam.
Trong cái việc coi biện pháp phòng vệ thương mại là một trong những cái công cụ mà bảo vệ trước quá trình hội nhập.
Vâng, đã có những thay đổi.
Tuy nhiên về cơ bản thì doanh nghiệp Việt Nam thì vốn là vẫn bị động rồi quen với các biện pháp đối phó với các vụ kiện phòng vệ thương mại của hàng hóa nhập khẩu.
Vậy thì việc thay đổi tư duy và chủ.
Động với các biện pháp phòng vệ mới thì nó hiện nay đang diễn ra như thế nào?
Chúng ta có thể thấy là cho đến thời điểm này thì Việt Nam chúng ta đã phải đối phó với hơn 100 vụ kiện phòng vệ thương mại từ tất cả các quốc gia trên thế giới.
Trong khi đó thì về phía mình chúng ta mới tiến hành chưa đến 10 vụ việc.
Tức là chúng tôi vẫn thường hay nói vui với nhau, các doanh nghiệp vẫn hay bảo là tỷ số là 110 nghiêng về phía các nước bạn.
Thế so sánh với cái con số mà khoảng tầm 5.000 vụ việc phòng vệ thương mại diễn ra trên toàn cầu.
Thì con số 10 vụ việc của chúng ta thật sự là không thấm vào đâu cả.
Ở Việt Nam chúng ta ấy, thì đúng là hiện nay nhận thức của các doanh nghiệp trong cái việc sử dụng biện pháp phòng vệ thương mại vẫn còn yếu.
Không phải chỉ là ở những doanh nghiệp nhỏ và vừa đâu, mà kể cả những cái tập đoàn kinh tế lớn của nhà nước.
Thì nhiều khi là các cán bộ ở đấy, kể cả cán bộ pháp chế cũng không biết nhiều về các biện pháp phòng vệ thương mại.
Trong khi đó chúng tôi nhận thấy là hầu hết tất cả các cái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Thì họ đều biết rất tốt.
Và họ luôn luôn chủ động sử dụng.
Công cụ về phòng vệ thương mại.
Hiện nay ở Việt Nam thì có nhiều doanh nghiệp nước ngoài họ đã coi cái việc là sử dụng công cụ phòng vệ thương mại.
Nó là một trong những cái chiến lược của kinh doanh.
Và rất nhiều doanh nghiệp đã coi cái phòng vệ thương mại, kể cả khi nước ngoài kiện Việt Nam.
Nó không hẳn chỉ là một thách thức mà nó cũng là một cái cơ hội.
Ví dụ chẳng hạn như là trong vụ kiện trước đây mà khi mà EU áp thuế đối với giày mũ da của Việt Nam.
Thì với những cái doanh nghiệp mà có cái mức thuế thấp, đặc biệt là so với các doanh nghiệp của Trung Quốc.
Thì thậm chí đấy là một cái cơ hội để chúng ta đẩy mạnh xuất khẩu vào thị trường EU hơn cả so với lại trước khi vụ việc diễn ra.
Thế còn về phía trong nước thì hiện nay rất nhiều doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài ở Việt Nam.
Khi họ đầu tư vào Việt Nam là họ đã chủ động họ nghiên cứu về cái pháp luật phòng vệ thương mại Việt Nam.
Xem cơ hội áp dụng nó như thế này nào.
Và thậm chí họ đề xuất áp dụng với nó không phải là với cái việc là đã gây thiệt hại cho doanh nghiệp trong nước.
Mà chỉ là ngăn cản sự hình thành của doanh nghiệp trong nước là họ đã yêu cầu áp dụng.
Ví dụ như hiện nay chúng tôi vừa mới nhận hồ sơ yêu cầu áp dụng biện pháp tự vệ từ các doanh nghiệp sản xuất phân bón DAP.
Thì chúng tôi nhận thấy đến thời điểm này, cái gọi là cái thua lỗ của các doanh nghiệp sản xuất DAP Việt Nam đã là ở mức rất là cao.
Và đến khi mà cái thua lỗ ở mức rất là cao, doanh nghiệp gần như sắp đến tình trạng phá sản thì họ mới biết đến cái công cụ này để áp dụng.
Trong khi đó tiêu biểu ở chiều ngược lại là công ty Posco là một doanh nghiệp mà có vốn đầu tư nước ngoài của Hàn Quốc.
Thì ngay khi vào thị trường Việt Nam và họ nhận thấy là cái khả năng mà thành công của họ, cái khả năng hình thành ngành sản xuất và mở rộng của họ bị đe dọa.
Họ đã lập tức xin bảo hộ với cái mặt hàng thép hình chữ H.
Điều đấy cho thấy là cái tư duy trong cái vấn đề hội nhập của các doanh nghiệp trong nước so với các doanh nghiệp nước ngoài vẫn là một khoảng cách khá xa.
Vậy thì với các biện pháp phòng vệ thương mại để bảo vệ chính sản xuất trong nước thì nó cần được thực hiện như thế nào để có hiệu quả cao nhất ạ?
Cho đến hiện nay thì Việt Nam chúng ta đã điều tra ba cái vụ kiện chống bán phá giá và tất cả đều là liên quan đến mặt hàng về thép.
Vụ đầu tiên là đối với mặt hàng thép inox từ năm 2000.
Vụ thứ hai là đối với cái mặt hàng tôn mạ hay còn gọi là thép mạ là khởi xướng điều tra năm 2000.
Và thứ ba là cái vụ kiện đối với cái mặt hàng thép hình chữ H là khởi xướng điều tra cuối năm 2000.
Thế còn đối với biện pháp tự vệ thì cho đến nay Việt Nam chúng ta là.
Điều tra đối với 5 vụ việc, trong đó vụ việc đầu tiên với mặt hàng kính xây dựng thì là không áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại nào cả sau khi kết thúc điều tra.
Mặt hàng dầu thực vật thì là đã áp dụng thuế, tuy nhiên là với cái mức thuế rất là thấp và chuẩn bị hết hạn vào tháng 3 năm 2010, tháng 5 năm 2017 này.
Còn hai vụ việc nữa là đối với mặt hàng bột ngọt hay còn gọi là mì chính và đối với cái mặt hàng phôi thép và thép cuộn vào Việt Nam.
Trong đó thì là mặt hàng mì chính.
Thì được áp thuế gọi là cái mức thuế tuyệt đối ở cái mức mà tương đương với khoảng tầm 18.
Và đối với cái mặt hàng phôi thép thì cái mức thuế tự vệ ở mức 23.
Còn với mặt hàng thép xây dựng thì là ở mức 14,2.
Thì theo cái quan sát của chúng tôi ấy, thì là tất cả các cái ngành nghề, các cái ngành hàng nhà sản xuất trong nước sau khi có cái biện pháp phòng vệ thương mại, dù là chống bán phá giá hay là tự vệ.
Thì đều có cái sự khả quan hơn trong cái kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi nghĩ đấy cũng sẽ là một trong những cái động lực thúc đẩy các doanh nghiệp có thể sắp tới tìm đến với cái biện pháp phòng vệ thương mại nhiều hơn trong thời gian tới.
Tuy nhiên là một cái điểm rất là đáng lưu ý khi áp dụng biện pháp phòng vệ thương mại.
Thực chất mà nói, biện pháp phòng vệ thương mại nó là một con dao hai lưỡi.
Nó có tác động tích cực đến ngành bản thân những cái doanh nghiệp sản xuất mặt hàng tương tự đấy.
Cũng như những cái doanh nghiệp mà cung cấp cái gọi là đầu vào hoặc là thượng nguồn.
Tuy nhiên là nó có tác động tiêu cực đến những cái nhà sản xuất hạ nguồn cũng như là gián tiếp tác động tiêu cực đến người tiêu dùng trong nước.
Vì vậy trên thực tiễn thì bản thân Cục Quản lý Cạnh tranh chúng tôi chưa bao giờ coi phòng vệ thương mại là một biện pháp ưu tiên sử dụng trong quá trình hội nhập.
Mà cái quan trọng nhất vẫn là các cái biện pháp mà giúp đỡ các cái doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo được cái môi trường cạnh tranh công bằng.
Và chỉ đến khi mà hàng nhập khẩu vào Việt Nam ở cái mức độ lớn gây thiệt hại cho ngành sản xuất trong nước.
Mà không thể khắc phục được.
Thì lúc đấy chúng ta buộc phải nghĩ đến cái biện pháp phòng vệ thương mại như là chiếc van cuối cùng để đảm bảo cho sự an toàn của ngành sản xuất trong nước.
Và với tình hình hội nhập ngày càng sâu rộng như của Việt Nam hiện nay thì rõ ràng là đó là lúc chúng ta đã cần cái van đó rồi.
Vậy thì những chính sách rồi quy định của nhà nước về vấn đề này thì đã có những điều chỉnh hay là thay đổi như thế nào?
Thì trên thực tiễn thì là như lúc nãy tôi đã nói là cái pháp luật về phòng vệ thương mại ở Việt Nam đã được ban hành hơn 10 năm rồi.
Cho đến bây giờ thì đã có rất là nhiều thay đổi.
Chính vì thế nên là trong thời gian qua thì Bộ Công Thương đã dự thảo cái luật quản lý ngoại thương.
Trong đó đã nâng cấp tất cả các cái quy định về phòng vệ thương mại đang từ ở mức pháp lệnh lên thành luật.
Và dự kiến là luật quản lý ngoại thương sẽ có hiệu lực từ mùng 1 tháng 1 năm 2020.
Thì những cái điểm mới của luật quản lý ngoại thương so với lại các cái pháp lệnh trước đây về phòng vệ thương mại.
Thì ở chỗ là đã tạo cơ chế linh hoạt hơn, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho ngành sản xuất trong nước trong việc nộp hồ sơ.
Cũng như là trong việc dễ dàng sử dụng cái công cụ phòng vệ thương mại khi mà cần phải sử dụng để bảo vệ cho mình.
Nó cũng như là chúng ta đã gọi là vá được một số các cái lỗ hổng pháp lý trước đây để ở pháp lệnh.
Ví dụ vấn đề liên quan đến cái khoảng trống áp thuế giữa cái việc áp thuế sơ bộ và áp thuế chính thức.
Cũng như là chúng ta đã đưa ra được cái vấn đề liên quan đến cái lẩn tránh thuế.
Hay là cái vấn đề liên quan đến cái việc là giải quyết tranh chấp tại WTO đối với những cái vụ kiện phòng vệ thương mại.
Thì đấy cũng là những cái điều mà sẽ hỗ trợ.
Các doanh nghiệp của Việt Nam không phải chỉ trong quá trình mà chúng ta áp dụng trong nước.
Mà kể cả khi nước ngoài áp dụng đối với Việt Nam trong thời gian tới.
Vâng, và chắc chắn là chúng ta sẽ còn chứng kiến nhiều sự điều chỉnh hay là thay đổi nữa.
Nói tới vấn đề này, sự đổi mới công cụ phòng vệ thương mại cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì nhìn rộng ra chúng ta có thể học hỏi gì kinh nghiệm từ những quốc gia đi trước ạ?
Ví dụ như Hoa Kỳ chẳng hạn thì là họ đã áp dụng cái biện pháp chống bán phá giá từ năm
năm một nghìn chín trăm linh sáu là vụ việc đầu tiên
Hay Canada là cũng từ những năm 1900.
Thì cho đến bây giờ là họ có khoảng hơn 110 năm thực thi rồi.
Thì rất nhiều những cái kinh nghiệm của họ là những cái bài học quý báu mà hiện nay Việt Nam chúng ta cũng đang học hỏi theo.
Thì cái điểm rõ nét nhất ở các nước trên thế giới đấy là họ thay đổi liên tục.
Cái chính sách phòng vệ thương mại của họ, cái mục tiêu quan trọng nhất là làm thế nào tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp trong nước.
Vì vậy chúng ta có thể thấy Hoa Kỳ, ví dụ họ đưa ra chính sách liên quan đến cái vấn đề về quy về không.
Khi mà bị kiện lên WTO.
WTO kết luận là đấy là một cái quy định mà vi phạm WTO.
Thì họ đưa ra cái chiêu bài liên quan đến cái vấn đề về định giá phân biệt.
Và khi định giá phân biệt cũng bị các nước kiện lên WTO là có khả năng vi phạm WTO.
Thì lập tức họ đổi sang cái vấn đề về cái việc gọi là bán phá giá mục tiêu.
Thì điều đấy cho thấy là các nhà lập pháp cũng như là các cái nhà điều tra và các cái cơ quan của Mỹ.
Họ liên tục vận động, suy nghĩ để tìm ra những cái giải pháp nào tốt nhất để mà hỗ trợ cho ngành sản xuất trong nước của họ.
Trong cái bối cảnh hội nhập.
Thì đấy cũng là cái điều mà Việt Nam chúng ta sẽ phải học hỏi rất là nhiều.
Tức là liên tục phải cập nhật, phải tìm hiểu những cái gọi là những cái phương thức mới.
Mà đôi khi có những cái không thể quy định cứng nhắc ở trong luật được.
Để có thể bảo hộ được sản xuất trong nước ở mức độ hợp lý.
Vâng, bối cảnh càng thay đổi chúng ta sẽ phải càng phải có những cái điều chỉnh để hợp với bối cảnh mới, đúng không ạ?
Nhưng mà đi kèm với nó thì cũng có không ít những thách thức.
Từ cạnh tranh với hàng hóa ngoại nhập với các đối thủ đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Do đó, việc chủ động các biện pháp phòng vệ thương mại cũng như có sự đổi mới công cụ phòng vệ.
Để phù hợp với xu thế là rất quan trọng để bảo vệ doanh nghiệp Việt cũng như bảo vệ nền sản xuất trong nước.
Một lần nữa xin cảm ơn bà Phạm Châu Giang đã tham gia chương trình ngày hôm nay.